Trần Thế Duy, chú huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang. Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 14 triệu đồng tiền mặt, 3 điện thoại di động cùng một số tang vật liên quan. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Ngày 24 tháng 8, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ mở phiên tòa xét xử vụ án giết người đối với bị cáo Lê Văn Hiếu, trú quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Nạn nhân là anh Nguyễn Thanh Tùng, người ở cùng nhà với Hiếu.
Theo cáo trạng, Tùng và Hiếu là bạn bè. Khoảng tháng 1 năm 2015, Hiếu đến ở cùng nhà với Tùng tại đường Cách mạng tháng 8.
Thuộc phường Cái Khế, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ. Do sẵn có mâu thuẫn trong cuộc sống hàng ngày nên 7 giờ ngày 18 tháng 3 năm 2015, sau khi sử dụng ma túy xong và uống rượu, Hiếu về nhà thấy anh Tùng đang nằm ngủ.
Đối tượng đã dùng mũ bảo hiểm đập liên tiếp vào đầu nạn nhân. Trong lúc giằng co, Hiếu lấy ổ khóa cửa tiếp tục đập vào đầu nạn nhân cho đến khi nạn nhân nằm bất động.
Dù được người dân đưa đi cấp cứu nhưng anh Tùng đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Văn Hiếu mức án 20 năm tù về tội giết người.
Cũng trong ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên cho biết, đơn vị đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Trần Việt Anh, sinh năm 1992, trú tại phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, lợi dụng mối quan hệ quen biết với anh Trịnh Việt Lâm, trú tại xã Minh Quang, huyện Tam Bảo.
Huyện Tam Đảo, Trần Việt Anh đã mượn xe máy biển kiểm soát 88B104123 của anh Lâm rồi đem cầm cố lấy tiền tiêu xài cá nhân, trị giá tài sản là 23 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận với thủ đoạn như trên đã thực hiện 6 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản xe máy các loại khác, đem đi cầm cố lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Thân đối tượng đã có hai tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định. Chuyển sang những tin tức quốc tế. Theo truyền thông Nhật Bản đưa tin, vào lúc 1 giờ ngày hôm nay 24 tháng 8 theo giờ địa phương đã xảy ra một vụ nổ tại một cơ sở quân sự của Mỹ ở thành phố Sagamihara thuộc tỉnh Kanagawa, cách thủ đô Tokyo 40 km về phía tây nam, và Bộ Quốc phòng Mỹ cũng đã xác nhận thông.
Tin này. Theo nhiều nhân chứng cho biết, đã nhìn thấy một loạt vụ nổ lớn và khói bốc lên từ kho Sagami tại căn cứ này.
Kho Sagami vốn được sử dụng để chứa nhiên liệu và đạn dược. Căn cứ quân sự này là nơi đồn trú của tiểu đoàn hỗ trợ tác chiến 35 cùng một số đơn vị hậu cần và quân y của Mỹ.
Các xe cứu hỏa cũng như xe cứu thương đã được điều tới hiện trường. Tuy nhiên, hiện chưa có thông tin về thương vong cũng như nguyên nhân gây ra vụ việc.
Vào ngày 23 tháng 8, Ủy ban Quốc gia Quản lý và Giảm thiểu thiên tai của Philippines.
Cho biết số người thiệt mạng do cơn bão Goni gây ra tại nước này đã tăng lên 15 người.
Theo cơ quan này cho biết, tính đến thời điểm hiện tại, ít nhất có 11 người đã bị thương và 12 công nhân mỏ đang bị mất tích sau một loạt vụ sạt lở đất do mưa lũ.
Sau 2 ngày càn quét phía bắc Philippines, bão Goni đã khiến gần 33.000 người phải sơ tán.
Ủy ban Quốc gia quản lý và giảm thiểu thiên tai của Philippines ước tính thiệt hại về cơ sở hạ tầng và nông nghiệp có thể lên tới 2,7 triệu đô la Mỹ.
Một số ngôi làng đã bị cô lập do cầu sập và nước dâng cao.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.